Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết tất cả trường hợp tiếp xúc với 4 ca nhiễm.
Gồm các bệnh nhân số 1342, 1347, 1348 và 1349 đều đã có kết quả xét nghiệm.
Trong số hơn 3.200 mẫu xét nghiệm có hơn 860 trường hợp tiếp xúc gần F1, 1.400 trường hợp F2.
Bên cạnh đó, ngành y tế thành phố đã mở rộng đối tượng xét nghiệm với hơn 1.000 mẫu.
Kết quả tất cả mẫu xét nghiệm này đều âm tính.
Ngành y tế cũng khuyến cáo thay vì tự đánh giá nguy cơ.
Người dân thành phố hãy cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo.
Đồng thời thực hiện phòng dịch theo khuyến cáo 5K.
Ngoài ra, người dân nên cập nhật thông tin chính thống để phản ứng phù hợp.
Tránh hoang mang vì những thông tin sai lệch.